Các thông tư quy định và những điểm đáng chú ý đối với người tiêu dùng.
Quý vị có thể xem lại chương trình Nhịp sống kinh tế trên trang web.
Nhândântv vn chuyên mục Nhịp sống kinh tế.